Thưa quý vị, nhiều người vẫn nói vui rằng tắc đường đang là một trong những đặc sản của Hà Nội.
Câu nói vui ấy thực chất phản ánh một vấn đề nhức nhối mà các nhà quản lý đô thị chưa tìm ra được lời giải đáp.
Có rất nhiều nguyên nhân gây nên vấn nạn tắc đường của thành phố.
Và một trong những nguyên nhân được chỉ mặt đặt tên trong thời gian gần đây đó là những rào chắn quây tôn.
Hay còn gọi là các lô cốt chiếm dụng đến 2/3 lòng đường.
Điều bức xúc hơn, trong khi người dân hàng ngày phải đối mặt với vấn nạn tắc đường.
Thì những rào chắn lô cốt này được các nhà thầu dựng lên để đó, bỏ hoang từ ngày này qua ngày khác.
Trong vài ngày trở lại đây, các phương tiện tham gia giao thông trên đường Nguyễn Xiển, Thanh Xuân, Hà Nội.
Gần như phải đứng xếp hàng cả giờ đồng hồ trên đường vì ùn tắc.
Cảnh ùn tắc không chỉ diễn ra vào giờ cao điểm mà cả vào những giờ trưa.
Nguyên nhân chính là do hàng loạt lô cốt quây tôn chiếm dụng lòng đường quá lớn.
Theo ghi nhận, đoạn đường này có khoảng 5 khu vực được quây rào tôn.
Một vài khu vực quây tôn chiếm đến 2 phần 3 lòng đường.
Tạo thành nút thắt cổ chai, khiến cho các phương tiện di chuyển khó khăn khi đi qua đây.
Điều bức xúc hơn là những khu vực vây này bị bỏ hoang trong một thời gian khá dài.
Trong khi người dân khổ sở, không có đường để đi.
Thì các lô cốt này cứ để không ở đó.
Được biết, khu vực nuôi tôm này là để phục vụ việc thi công giếng tích thuộc dự án nhà máy nước thải Yên Xá, Thanh Trì, Hà Nội.
Các lô cốt này sẽ tồn tại một năm.
Nhưng với tình trạng quây tôn rồi bỏ không ngày này qua ngày khác như thế này.
Thì e rằng dự án sẽ không thể về đích đúng hạn.
Tuy nhiên, dường như cả chủ đầu tư lẫn các nhà quản lý không tỏ ra sốt ruột với điều này.
Chỉ khi báo chí phản ánh quá nhiều.
Thì máy móc, thiết bị mới được đưa vào đây để làm việc.
Theo kiểu đối phó.
Khi có cái lô cốt dựng lên thì đoạn đường nó ùn tắc dài.
Nên là mình sẽ phải chờ đến khi xe đi qua hết.
Phải mất đến tầm nửa tiếng mới qua được đoạn đường này.
Xung quanh đây thì cũng cảm thấy bức xúc.
Khi có cái lô cốt dựng lên đó thì đoạn đường nó bị tắc nên là không đi được.
Nên người dân cũng thấy không thoải mái.
Dựng lên, dân bị cản trở.
Nhưng khi hết việc cũng không thèm tháo đi.
Thậm chí là đến mức như vậy.
Thì rõ ràng ở đây nó có một cái câu chuyện.
Tôi có cảm giác là người dân không được tôn trọng.
Cuộc sống của người dân là gần như bị bỏ qua.
Đây là một tuyến phố thuộc quận Hà Đông, Hà Nội.
Một đoạn đường dài 300 m từ nút giao phố Mộ Lao, Vũ Trọng Khánh đến đầu cầu Mộ Lao.
Thuộc phường Mộ Lao, quận Hà Đông, Hà Nội.
Nhưng có đến 9 chức lô cốt đang án ngữ.
Các rào chắn này cũng chiếm 2/3 lòng đường Vũ Trọng Khánh.
Khiến việc đi lại của người dân hết sức khó khăn.
Thử sắt hay gì.
Cỏ mọc xung quanh công trình.
Bên trong đã hình thành các giếng nước đọng.
Là môi trường lý tưởng phát sinh ổ bọ gậy, muỗi gây mất vệ sinh môi trường.
Tiềm ẩn nguy cơ bùng phát dịch sốt xuất huyết.
Bên ngoài, tường rào lô cốt bị phun sơn quảng cáo, gây mất mỹ quan đô thị.
Nhiều lô cốt còn bị biến thành bãi tập kết rác.
Hay bị chiếm dụng làm chỗ để ô tô.
Những dấu hiệu không thể chối cãi cho việc các lô cốt này bị bỏ hoang quá lâu.
Hà Nội được ví như một đại công trường.
Bộ mặt của thủ đô đang ngày trở nên xấu xí.
Bởi chính những dự án quây tôn chiếm dụng lòng đường như thế này.
Không những vậy, điều này đang còn thể hiện sự tắc trách của.
lẫn các nhà quản lý

Chiếm dụng lòng đường, bỏ mặc người dân phải đối mặt với thảm cảnh tắc đường hàng ngày, hàng giờ. Điều này còn đang thể hiện sự quản lý lỏng lẻo, yếu kém trong quy hoạch đô thị của thành phố Hà Nội.
Hàng trăm lô cốt, thành phố Hồ Chí Minh hàng trăm lô cốt.
Nhưng mà không bị xử lý gì cả. Tại sao?
Anh chiếm dụng mặt đường thì một ngày.
Anh phải trả hàng trăm triệu chứ không phải là 5-3 triệu đâu.
Thế nhưng mà đây không mất đồng nào cả.
Tại sao một tuyến metro hàng tỷ đô la, tức là 20.000 tỷ Việt Nam?
Anh không bị phạt nếu mà anh chiếm lô cốt lâu.
Những cái lô cốt trên đường Trần Hưng Đạo của cái tướng Nguyễn Hà Nội.
Theo tôi riêng cái tiền phạt của nó phải là hàng trăm tỷ.
Phải phạt thật nặng vào.
Thì ông mới làm nhanh để mà ông ấy rút nhanh để cho người dân được hưởng.
Phải không ạ? Cái không gian giao thông.
Quản lý đô thị của chúng ta kém.
Chúng ta không thể để cái tình trạng dựng lô cốt.
Rồi làm phiền giao thông.
Sau đó rồi thì đáng nhẽ là chỉ dựng trong cái trạng thái tối thiểu khi cần.
Còn khi không cần nữa thì có tốn tiền cũng phải tháo dỡ.
Rồi đến khi nào cần thì lại dựng.
Việc dựng những rào chắn trên đường để phục vụ thi công là điều không thể tránh khỏi.
Khi thành phố lớn như Hà Nội đang trên đà phát triển.
Điều này sẽ tạo sự xáo trộn về tổ chức giao thông.
Gây ra ùn tắc giao thông cục bộ.
Ảnh hưởng rất lớn đến đời sống xã hội.
Chính vì vậy, rất cần sự vào cuộc có trách nhiệm của những người quản lý.
Chủ đầu tư, các nhà thầu thi công, đơn vị thi công.
Thực hiện nghiêm theo quy định của luật giao thông đường bộ, đúng giấy phép thi công.
Khi xin được giấy phép để rào chắn thi công.
Cần thực hiện nhanh chóng, đẩy nhanh tiến độ, thi công đến đâu, giao đến đó.
Khi thi công xong phải hoàn trả phần đường theo nguyên trạng ngay.
Không được để tình trạng rào chắn chiếm dụng lòng đường rồi bỏ không.
Các nhà thầu cần lên phương án thi công và thời gian thi công thích hợp.
với đặc điểm từng đường phố để không gây ủn tắc giao thông.
Chính quyền cấp phường có thể yêu cầu bên thi công là có một cái bản cam kết.
Là cái việc này họ sẽ thi công trong bao lâu?
Từ thời gian nào đến thời gian nào.
Họ làm phiền ở những đoạn phố nào?
Và trong cái quá trình đó thì cấp phường có thể đứng ra theo dõi.
Đứng ra giám sát cái việc gọi là làm phiền cái không gian công cộng.
Là có đúng như lịch trình hay không.
Các lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự và công an các quận.
Hiện, rà soát, bổ sung điều chỉnh phương án phân luồng giao thông, phương án bố trí lực lượng, phương tiện làm nhiệm vụ điều khiển giao thông, phòng ngừa, giải quyết ùn tắc giao thông.
Và phù hợp. Tại những tuyến đường, khu vực giao thông phức tạp, có nguy.
Cơ xảy ra ùn tắc, phải bố trí lực lượng cắm chốt, bảo đảm trật tự.
tại những tuyến đường khu vực giao thông thức tạp

Công tác tuần tra, kiểm soát giao thông.
cẩn tra kiểm soát giao thông nhằm phát hiện xử lý nguyên các hành vi vi phạm
Trong quá trình thi công, bảo trì công trình trong phạm vi đất.
Dành cho đường bộ theo quy định.
Cần nghiên cứu nới rộng vỉa hè để mở.

Kết hợp các.
thông báo rộng rãi trên thương kiện tham tin đạo tính

Như hiện nay. Thông báo rộng.
Chính quyền phường có thể thông báo.
Với người dân là tiến trình ở đây nó sẽ có một số cản trở.
Do thi công việc này việc khác.
Và đến hết thời hạn này là hết.
Thì có nghĩa là đến thời hạn ý là mọi thứ sẽ được dỡ đi.
Thì đấy chính là cũng là thể hiện cái trách nhiệm cao nhất.
Của chính quyền cấp cơ sở đối với người dân.
Thì tôi cho rằng đây là những cái mà chúng ta có thể làm được.